Tổng số ca mắc đến 18 giờ ngày 15 tháng 5 là 313 người, gồm số ca điều trị khỏi là 260 ca, chiếm 83%, số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 40 ca, chiếm 13%, số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 3 ca, 1%, số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 2 trở lên với SARS-CoV-2 là 10 ca, 3%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 12.236 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 353 người, 3%, cách ly tập trung tại cơ sở khác 8.492 người, 69%, cách ly tại nhà, nơi lưu trú 3.391 người, 28%.